Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô 4 chỗ và ba xe máy ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã làm hai người chết, 5 người bị thương.
Trong khi đó, trên sông Đồng Nai đoạn gần khu vực Cù Lao 3C thuộc địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay cũng đã xảy ra vụ lật thuyền khiến cho 12 người rơi xuống sông.
Bước đầu xác định một nữ nạn nhân tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 6 giờ sáng ngày 5 tháng 2, ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 68E 01011 lưu thông từ Dương Đông hướng Gành Dầu đi đến đoạn đường thuộc ấp Ông Lang, xã Cửa Dương.
Lái xe chuyển sang làn đường bên trái, xảy ra va chạm với ba xe máy chạy ngược chiều.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 7 người đi trên 3 xe máy bị thương nặng, xe ô tô và 3 xe máy bị hư hỏng.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng do bị thương nặng, hai người được xác định là cha con đã tử vong khi đang cấp cứu tại trung tâm y tế thành phố Phú Quốc.
Năm người còn lại có một người bị xây xát nhẹ đã cho xuất viện.
Bốn người bị thương nặng đang cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.